Trong chuyến công tác tại tỉnh Sóc Trăng, chiều nay, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương cùng đoàn công tác của Trung ương.
Đã đến thăm hai gia đình chính sách tiêu biểu của tỉnh Sóc Trăng.
Đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Lưu Thị Tư, đồng chí Phan Đình Trạc đã bày tỏ vui mừng.
Khi biết mẹ Tư năm nay 92 tuổi nhưng vẫn minh mẫn và luôn nêu gương tốt cho con cháu.
và khu dân cư trong cuộc sống hàng ngày.
Đồng chí chúc mẹ Tư luôn mạnh khỏe và tiếp tục là tấm gương sáng tiêu biểu của tỉnh Sóc Trăng.
Thăm gia đình nữ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Huỳnh Ngọc Kiềng, 70 tuổi.
Nguyên là cán bộ đội biệt động của tỉnh Sóc Trăng trong kháng chiến.
Đồng chí trưởng Ban Nội chính Trung ương đã ân cần thăm hỏi và động viên các gia đình chính sách.
Luôn tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng trong thực hiện công cuộc đổi mới.
Đưa đất nước phát triển về mọi mặt.